Ngân hàng, y tế và chăm sóc sức khỏe, bán lẻ, logistics. Trí tuệ nhân tạo mang lại rất nhiều giá trị cho cuộc sống của loài người, nhưng cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ một khi được quân sự hóa, một trong số đó là bị vũ khí hóa.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã từng nói ai trở thành nhà lãnh đạo trong lĩnh vực AI đồng nghĩa với việc sẽ trở thành bá chủ thế giới.
Chính bởi thế, trong cuộc đua chiến lược giữa các cường quốc hiện nay, thì dẫn đầu trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo luôn được tính là một cuộc so tài quyết liệt nhất.
Theo thống kê được công bố tại Hội nghị Internet Thế giới 2015.
Hôm 23 tháng 11 diễn ra ở tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Trong năm 2019, Trung Quốc đã có hơn 30.000 bằng sáng chế về AI, tăng 52,4% so với năm trước, vượt Mỹ về số lượng đăng ký mới.
Theo số liệu thống kê của Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới WIPO công bố hồi tháng 8.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm 1978, Mỹ đánh mất vị thế dẫn đầu về số lượng bằng sáng chế và các phát minh mới.
Trong năm 2019, Trung Quốc đã nộp 58.000 bằng sáng chế, trong khi Mỹ có.
57.840 bằng, hơn một nửa trong số đó thuộc về lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Sự phát triển nhanh chóng của Trung Quốc trong việc xin cấp bằng sáng chế cho thấy sự dịch chuyển sang phương Đông trong lĩnh vực đổi mới.
Hơn một nửa số người nộp đơn xin cấp bằng sáng chế đến từ châu Á.
Sự trỗi dậy của Trung Quốc trong cuộc đua AI không phải là điều bất ngờ với các chuyên gia trong ngành.
Trong nhiều năm, Bắc Kinh đã chi những khoản tiền khổng lồ để có thể bứt tốc trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Ngoài sự hỗ trợ mạnh mẽ của chính phủ về tài chính, một trong những lý do giúp ngành AI của Trung Quốc phát triển là nguồn dữ liệu dồi dào, dễ khai thác.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, số lượng bằng sáng chế chỉ phản ánh một phần về bộ mặt AI của quốc gia.
Việc các bằng sáng chế này được áp dụng thế nào vào thực tiễn có ý nghĩa quan trọng hơn thống kê về con số.
Chúng ta trở lại với một chủ đề vẫn đang có tính thời sự, đó là cuộc đua vào Nhà Trắng.
Và lúc này vẫn còn khá nhiều tranh cãi phức tạp với những cách đo đếm khác nhau về lượng ủng hộ dành cho các ứng cử viên tổng thống.
Tuy nhiên, có một điều đang trở nên khá rõ ràng và rất có thể trở thành một nhân tố không nhỏ cho chiến thắng của ứng cử viên Joe Biden.
Đó là sự hậu thuẫn rất lớn đến từ các công ty công nghệ.
Vào giữa tháng 11 năm nay, nhóm chuyển tiếp của chính quyền ông Joe Biden đã công bố danh sách các thành viên.
Cụ thể, Tom Savelyan, giám đốc điều hành nhóm chính sách công của Amazon, sẽ là thành viên trong nhóm ông Biden xem xét các cuộc hẹn với Bộ Ngoại giao.
Max Coat từ chi nhánh điện toán đám mây của Amazon.
Sẽ đưa ra quyết định cho Cục Quản lý Hành chính và Ngân sách.
Tom Sullivan, Max Coward làm việc dưới chính quyền CEO Amazon Jeff Bezos.
Người vốn bị ông Trump coi là kẻ thù chính trị với những cáo buộc về trốn thuế, đưa tin sai sự thật.
Nicole Isaac, giám đốc cấp cao về chính sách Bắc Mỹ của LinkedIn thuộc sở hữu Microsoft, là thành viên của nhóm quyết định các cuộc hẹn tại Bộ Tài chính.
Nicholas Wong, cựu phó giám đốc công nghệ dưới thời chính quyền của Tổng thống Barack Obama.
và là phó chủ tịch kiêm cố vấn chung của Google.
Có một vị trí trong nhóm đánh giá của Hội đồng An ninh Quốc gia.
Công nghệ sẽ vẫn tiếp tục thích ứng và phát triển, dù thế nào đi chăng nữa.
Và một chính quyền khôn ngoan sẽ cần biết lựa theo xu thế để tận dụng nguồn lực vô cùng lớn từ công nghệ cho các mục tiêu của mình.
Đó có thể là lý do mà giới quan sát cũng rất chú ý tới bản danh sách những nhân sự được lựa chọn cho đội ngũ phục vụ.
Chuyển giao quyền lực của Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden.
Phần lớn trong số đó là lãnh đạo các công ty công nghệ.
Amazon có lẽ là một trong những doanh nghiệp mong chờ sự lãnh đạo của tân Tổng thống Joe Biden nhất.
Hãng công nghệ này với sự lãnh đạo của tỷ phú Jeff Bezos vốn nhận ác cảm của ông Donald Trump.
Khi vị tổng thống liên tục chỉ trích Amazon trốn thuế và cho rằng tờ Washington Post mà Jeff Bezos sở hữu đưa tin thiếu trung thực.
Cố ý gây bất lợi cho chính quyền của ông.
Thậm chí nghi vấn gây áp lực khiến hợp đồng trị giá 10 tỷ đô la Mỹ của Amazon bị trao cho Microsoft một cách không công bằng.
Do đó, nhiều chuyên gia nhận định ông Joe Biden lên nắm quyền sẽ đem đến nhiều cơ hội hơn cho Amazon.
Thay vì thêm 4 năm khó khăn tiếp theo.
Bên cạnh Amazon, nhiều ông lớn công nghệ khác cũng đang đặt hy vọng vào thái độ cởi mở, mềm mỏng hơn.
Từ Tổng thống Joe Biden về vấn đề nhập cư, chính sách đối với Trung Quốc và công nghệ nước này.
Đồng thời thực hiện cam kết sẽ đầu tư 20 tỷ đô la Mỹ để xây dựng hạ tầng cho các khu vực thiếu kết nối tốc độ cao.
Điều này có thể giúp những hãng công nghệ lớn hưởng lợi khi mở rộng được khách hàng của mình.
Tuy nhiên, cục diện thế giới công nghệ hậu bầu cử Mỹ như thế nào, có diễn ra theo dự định của các hãng hay không?
Vẫn là điều chưa thể khẳng định.
Chắc chắn vào lúc này.
Rõ ràng cả hiện tại và tương lai đều thuộc về thế giới công nghệ số, nhưng sự phát triển đó có phải chỉ toàn là màu hồng?
Trên thực tế, trong năm vừa qua, rất nhiều vụ kiện pháp lý lớn trên toàn thế giới lại có liên quan tới các công ty công nghệ.
Và không phải ngẫu nhiên khi ngày càng có nhiều sự chỉ trích hướng tới một nhóm công ty đang nổi lên như một thế lực chi phối toàn cầu.
Họ gọi chung đó là Big Tech hay những gã khổng lồ công nghệ.
đại dịch covid mười chín
Covid-19 đang khiến cho mọi người mua sắm thường xuyên hơn trên Amazon.
Chỉ một cú nhấp chuột là có thể xem quảng cáo của Google, Facebook, Twitter.
Các công ty vốn được gọi chung bằng một cụm từ tiếng Anh là Big Tech đang kiếm được lợi nhuận lớn hơn bao giờ hết.
Theo số liệu của Credit Suisse, cổ phiếu của năm hãng công nghệ lớn nhất ở Mỹ là Apple, Amazon, Google, Microsoft và Facebook.
Hiện lên tới hơn 6.000 tỷ đô la, chiếm 20% tổng vốn hóa của thị trường chứng khoán.
đây là mức chưa từng
Đây là mức chưa từng có đối với một lĩnh vực trong ít nhất 70 năm.
Các hãng công nghệ thống trị thị trường chứng khoán nhờ khả năng có mặt trong mọi ngóc ngách cuộc sống.
Định hình cách mọi người làm việc, giao tiếp, mua sắm và thư giãn.
Điều này càng trở nên rõ ràng hơn khi trong thời kỳ đại dịch.
Đây là lý do tại sao các nhà đầu tư đổ xô vào cổ phiếu công nghệ trong năm nay.
Bỏ qua các công ty đang gặp khó khăn trong cuộc khủng hoảng.
Và đánh cược vị thế của Big Tech sẽ còn vững vàng nhiều năm nữa.
Dù vậy, sau một loạt bê bối của nhóm các công ty khổng lồ công nghệ.
Nghiêm trọng nhất là vấn đề về dữ liệu người dùng và quyền riêng tư.
Các nhà lập pháp ở Mỹ, EU hay New Zealand.
Ngày càng quan tâm đến giải pháp sử dụng luật chống độc quyền.
Để phá vỡ, chia nhỏ các công ty này.
Khôi phục sự cạnh tranh lành mạnh trên thị trường.
Bảo vệ người tiêu dùng và người lao động.
Những cuộc điều tra của Quốc hội Mỹ mới đây.
Có thể dẫn tới việc xem xét nâng cấp thêm luật chống độc quyền.
Theo hướng giúp cho chính phủ liên bang dễ dàng hơn trong việc điều tra.
Xử phạt những vi phạm chống độc quyền.
Hoặc giám sát chặt chẽ hơn trong các vụ mua bán thâu tóm các hãng công nghệ nhỏ.
Với luật chống độc quyền hiện hành của Mỹ.
Chiến lược phá vỡ hay quản lý, thâu tóm Big Tech khó có tiềm năng thành công.
Nếu chính phủ thua kiện một trong những công ty công nghệ lớn.
Điều đó có thể tạo tiền lệ xấu cho việc thực thi chống độc quyền trong tương lai.
Big Tech có nhiều dấu hiệu làm gia tăng mối lo ngại về quyền lực và sự thống trị.
Tất cả các công ty này đều được bảo vệ bởi các thông lệ.
Và điều kiện do chính họ đặt ra.
Đó là lý do dù còn nhiều tranh cãi nhưng ngày càng có những đồng thuận lớn hơn.
Về việc thắt chặt các quy định quản lý đối với nhóm những người khổng lồ công nghệ này.
Thế giới phụ thuộc và trông đợi vào quá trình chuyển đổi số.
Nhưng ngược lại, thế giới cũng không muốn trở thành lệ thuộc.
Và nảy sinh những bất bình đẳng mới từ sự phân chia lợi ích mà công nghệ số mang lại.
Và chúng ta cũng nhớ lại câu nói của Tim Kendall, một cựu quản lý Facebook.
Rằng các gã khổng lồ công nghệ có thể là mối đe dọa tới nền dân chủ.
Thậm chí nó có thể dẫn đến một cuộc nội chiến ở Mỹ.
Và để thoát ra khỏi tình trạng này thì đầu tiên chúng ta phải loại bỏ các động cơ kinh tế.
Khuyến khích việc tạo ra những người nghiện mạng xã hội.
Thứ hai, chúng ta phải tìm cách điều chỉnh, đặt ra các quy định chặt chẽ đối với ngành công nghệ.
Và thứ ba, công nghệ phải được sử dụng theo một cách thức ngay chính.
Để giúp mọi người lấy lại cuộc sống của mình.
Đó chắc chắn cũng là lý do để những quốc gia còn đang phát triển như Việt Nam.
Cũng không muốn chậm chân trong xu thế đưa chuyển đổi số.
Trở thành động lực trên con đường phát triển của mình.
Trên thực tế, Việt Nam đã trở thành một trong những quốc gia có những ứng dụng mạnh mẽ nhất.
Về chuyển đổi số, phục vụ phát triển kinh tế xã hội và cả ngoại giao nữa.
Vâng, chúng ta hãy cùng tìm hiểu một khái niệm nữa.
Đó là ngoại giao số trong clip ngắn ngay sau đây.
Mấy năm gần đây, hình thức học trực tuyến qua cầu truyền hình.
Ngày càng phổ biến giữa chính phủ các nước trên thế giới.
Bởi những ưu điểm mà nó mang lại, tiết kiệm về thời gian, công sức.
Và tiền của.
Riêng tại Việt Nam, ngoại giao kỹ thuật số đã phát huy tác dụng triệt để.
Trong việc duy trì động lực đối thoại và hợp tác của ASEAN.
Tất cả các cuộc họp của ASEAN, kể cả các cuộc họp với các đối tác đối thoại.
Đều được tổ chức trực tuyến từ tháng 4 năm nay.
Nhìn vào khó khăn của Việt Nam gặp phải.
Thì cái khó khăn đầu tiên là cái khó khăn về mặt Covid.
Thì Việt Nam đã tận dụng được cái nền công nghệ số.
Nền tảng công nghệ để vẫn tiếp tục được thúc đẩy được cái công việc của ASEAN lên.
Và không những thế mà còn đạt được rất nhiều những cái kết quả cụ thể.
Về chống Covid và phục hồi sau hậu Covid trong ASEAN.
Kinh nghiệm của Việt Nam trong việc phát huy ngoại giao số.
Đã cho thấy công nghệ thông tin đang ngày càng trở thành động lực quan trọng.
Để kết nối thế giới, thúc đẩy hợp tác đa phương trong tình hình mới.
Sự hợp tác trong các lĩnh vực đều có liên quan đến công nghệ thông tin.
Và ngay cả cuộc chiến chống dịch COVID-19, công nghệ thông.
Đã góp phần thông tin nhanh chóng về dịch bệnh tới người dân, kết nối thông tin giữa các quốc gia. Đại dịch COVID-19 và các thách thức biến đổi của môi trường địa chính trị.
Ở khía cạnh nào đó đang là chất xúc tác để thế giới thúc đẩy nhanh hơn quá trình chuyển đổi số.
Ở chiều ngược lại, chuyển đổi số cũng góp phần đưa thế giới xích lại gần nhau hơn.
Để chủ động thích ứng với những khó khăn chung của cộng đồng.
Bây giờ sẽ là thời lượng cho nhân vật của.

Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu là một người có khả năng làm toán siêu phàm.
Làm thơ trong tích tắc, đối thoại một cách dí dỏm.
Và có kiến thức vô cùng uyên thâm trong mọi lĩnh vực.
Đó là một robot made in Vietnam.
Một thành tiệu của ứng dụng trí tuệ nhân tạo do chính các nhà khoa học của Việt Nam sáng tạo ra.
Đây cũng là thông điệp rất lớn về sức sáng tạo và tiềm năng vô cùng lớn.
Mà quá trình chuyển đổi số sẽ mang lại đối với cuộc sống của chúng ta.
Những hình ảnh về anh robot có tên là Trí Nhân này.
Cũng sẽ là lời chào cho chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Xin chào. Xin chào, tôi đang nghe bạn nói đây. Tôi muốn biết thông tin về Thông tấn xã Việt Nam. Theo Wikipedia, Thông tấn xã Việt Nam.